Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận đánh giá cao những kết quả hoạt động.
Của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương trong năm 2000.
Góp phần tích cực phục vụ Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương hoàn thành chương trình công tác đã đề ra.
Chủ tịch nước hoan nghênh văn phòng đã triển khai các công việc một cách tích cực.
Bảo đảm đúng tiến độ, sáp nhập về Ban Nội chính Trung ương theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Bảo đảm tốt tư tưởng của cán bộ, nhân viên và hoạt động đã đi vào ổn định.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang lưu ý nhiệm vụ hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa có nhiều vấn đề mới đặt ra.
Cần phải được tiếp tục bổ sung hoàn thiện.
Đây là nhiệm vụ chung của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Vì vậy, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương cần bám sát những quan điểm cơ bản.
Đã được đề cập trong nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp đến năm hai nghìn.
Để kiến nghị các chủ trương, giải pháp phù hợp trong lĩnh vực cải cách tư pháp.
Phối hợp với các cơ quan chức năng của Quốc hội, Chính phủ để thẩm định, kiến nghị Quốc hội.
Thông qua những sửa đổi, bổ sung nhằm hoàn thiện các dự án luật bám sát nghị quyết của Đảng.
Bảo đảm quyền công dân, quyền con người, xây dựng nhà nước.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa vì dân, sống và làm việc bình đẳng theo hiến pháp.
Pháp luật, bảo đảm tính răn đe, ngăn chặn vi phạm pháp luật nhưng cũng thể hiện được.
Chính sách khoan hồng, nhân văn của Đảng, Nhà nước, phải công khai.
Minh bạch nhưng cũng không để ảnh hưởng đến quyền lợi công dân và tránh để kẻ xấu xuyên tạc.